Và lực lượng phiến quân tại Syria có hiệu lực. Lần đầu tiên trong 5 năm qua, bầu trời Syria yên bình, sự tĩnh lặng bao trùm các con phố.
Những bước chân không vội vã của người dân Aleppo trên đường phố, điều hiếm thấy trong nhiều ngày qua.
Họ tận hưởng những giờ phút yên bình này trong hy vọng và cả sự thấp thỏm.
Chúng tôi mong muốn hòa bình vĩnh viễn, chứ không chỉ là một vài ngày như thế này, rồi chiến tranh lại tái diễn.
Dù sao đây cũng là tín hiệu tốt để chấm dứt đổ máu tại Syria.
Chúng tôi thực sự mong muốn được đến ngày xây dựng lại đất nước cho con cháu chúng tôi.
Tôi mong muốn chiến tranh chấm dứt, nhưng hiện giờ tôi không dám chắc lệnh ngừng bắn sẽ kéo dài trong bao lâu.
Dù sao chúng tôi cũng vẫn được lệnh sẵn sàng chiến đấu.
Tôi chỉ mong lệnh ngừng bắn kéo dài đủ lâu để tôi có thể về thăm gia đình mình.
Xe tải hàng viện trợ của Liên Hợp Quốc đang tập kết tại biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã sẵn sàng tiếp cận các khu vực giao tranh tại Syri ngay khi nhận được thư đảm bảo của chính phủ Syri.
Tuy xảy ra một vài vụ nổ súng lẻ tẻ của nhóm phiến quân nổi dậy ở miền Nam.
Song nhìn chung, các bên đã chấp hành nghiêm túc thỏa thuận ngừng bắn.
Trong đó ghi nhận sự xuống thang căng thẳng ở hầu hết các khu vực giao tranh.
Trong khi đông đảo người dân Syri kỳ vọng thỏa thuận ngừng bắn mới sẽ mang đến một giải pháp lâu dài.
Để chấm dứt cuộc nội chiến dai dẳng.
Thì giới phân tích hiện vẫn tỏ ra lạc quan.
Một cách dè dặt. Một số hoài nghi thỏa thuận này có thể được tôn trọng hoàn toàn.
Nghiêm túc và không bị các bên tham chiến vi phạm.
Thỏa thuận ngừng bắn đã nhiều lần thất bại.
Nhưng lần này là kết quả của sự nỗ lực của Nga và Mỹ.
Tôi không biết hai bên có đủ tin tưởng lẫn nhau để duy trì thỏa thuận này hay không.
Bởi hiện một số nhóm đối lập vũ trang tại Syria từ chối tuân thủ thỏa thuận ngừng bắn.
Và thậm chí đã gây ra những đợt tấn công vào khu vực dân cư.
Cũng như các vị trí của lực lượng chính phủ trong những ngày qua.
Nếu lệnh ngừng bắn mới được giữ vững trong một tuần.
Thì Moscow và Washington có thể sẽ tiến hành không kích chung tại Syri nhằm tiêu diệt IS.
Tuy nhiên, trở ngại hiện nay là bất đồng giữa Nga và Mỹ.
Trong việc phân loại các nhóm khủng bố với phe đối lập được coi là ôn hòa tại Syri. Работает.
Cho đến nay, nhóm phiến quân của Ahrar al-Sham.
Hay mặt trận Al-Nusra vẫn từ chối tuân thủ thỏa thuận ngừng bắn.
Washington cần dùng ảnh hưởng của mình để thuyết phục những nhóm này thay đổi lập trường.
Để đạt được thỏa thuận này, cả Nga và Mỹ đều đã phải nhượng bộ rất nhiều.
Nhưng cánh cửa hòa bình chỉ được mở ra cho Syri khi có sự đồng thuận của tất cả các bên.
Kể từ khi bùng nổ xung đột tại Syri vào tháng 3 năm hai nghìn. Террористов и умеренных
Đã có 430.000 người thiệt mạng, trong đó có tới hơn 15.000 trẻ em.
Một triệu người bị mất nhà cửa, dẫn tới cuộc khủng hoảng người tị nạn tồi tệ nhất trên thế giới.
Sự đồng thuận giữa hai quốc gia đang giữ vai trò quan trọng đối với cục diện cuộc chiến tại Syri.
Được kỳ vọng sẽ mang lại hòa bình trở lại quốc gia Trung Đông này.
Và giúp Mỹ, Nga hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong cuộc chiến chống khủng bố.